Thưa quý vị, trong cuộc sống, mỗi người đều có những sở thích, những đam mê và mục đích riêng.
Chính vì thế mà việc có những thần tượng cho riêng mình để phấn đấu và theo đuổi là một điều đáng quý.
Thần tượng một ai đó sẽ là một nét đẹp văn hóa nếu nó thúc đẩy người trẻ có suy nghĩ và hành động tích cực hơn, có tinh thần vươn lên trong cuộc sống.
Thế nhưng việc cuồng nhiệt một cách thái quá và bất thường trước những thần tượng thì lại là một câu chuyện khác.
Ngày nay, khi công nghệ và Internet phát triển, xu hướng cuồng thần tượng ngày càng nghiêm trọng hơn và trở thành một hiện tượng xã hội đáng lo ngại.
Thần tượng, hiểu theo nghĩa của một tính từ, là quý trọng, hâm mộ một ai đó bởi tài năng và phẩm chất của họ trong các lĩnh vực khác nhau của cuộc sống.
Thần tượng cũng có thể là những hình mẫu đại diện cho những nét cá tính, kiểu phong cách mà cá nhân người trẻ muốn xây dựng cho chính mình.
Không thể phủ nhận việc có thần tượng hoàn toàn là điều tốt nếu chúng ta biết hâm mộ một cách đúng đắn, bởi nó không chỉ làm phong phú đời sống tinh thần, giải trí mà còn phù hợp với lối sống hiện.
Hơn nữa, chính những thần tượng, người có tài năng, có phẩm chất tốt sẽ là một tấm gương để bản thân những người hâm mộ không ngừng cố.
Chúng ta thấy thần tượng nó là một cái sản phẩm của xã hội truyền thông, nó là một cái xã hội của một cái bối cảnh nền kinh tế thị trường và hội nhập quốc tế.
Thì thần tượng nó có những cái tác dụng tích cực của nó khi định hướng chúng ta đến những cái yếu tố mà nó.
Nó giúp cho chúng ta phát triển đạo đức, nó định hướng cái thái độ hành vi của chúng ta.
Toàn cầu hóa, hội nhập quốc tế, sự giao thoa văn hóa, du nhập của những yếu tố văn hóa ngoại lai vào Việt Nam.
Chúng ta đã từng chứng kiến sự tàn quét của làn sóng Hàn Quốc, sự lên ngôi của văn hóa Âu Mỹ.
Ảnh hưởng mạnh mẽ đến lối sống, phong cách, thẩm mỹ của một bộ phận người Việt.
Văn hóa thần tượng biến tướng, những phân cuồng đến cực đoan, phản cảm khiến nhiều người lo ngại.
Nghiêm trọng hơn là việc fan cuồng, fan quá khích đang ngày càng trẻ hóa với lứa tuổi cấp 1, cấp.
Fan hâm mộ hiện nay, đặc biệt là fan cuồng hiện nay, theo rất nhiều khảo sát.
Thì chủ yếu là những người nhàn rỗi, những người có cái nhận thức, nhận biết xã hội và tình trình độ học vấn rất thô sơ.
Và điều đáng tiếc ở trong đó đến 50 đến 70% là trẻ em trước vị thành niên, ở tuổi vị thành niên.
Thậm chí ở trong gia đình chúng tôi quan sát những cháu mà hiện nay đang like và xem thường xuyên các chương trình của các cái ngôi sao nhạc nhẹ và các game show hiện nay.
Lại chính là các cháu ở tuổi 8 tuổi đến 14, 15 tuổi.
Khi làn sóng K-pop vào Việt Nam, nhiều người cảm thấy choáng váng trước sự hâm mộ cuồng nhiệt mà giới trẻ dành cho nghệ sĩ ở xứ sở Kim Chi.
Dù không biết tiếng Hàn, nhưng nhiều em có thể thuộc lòng những bài hát Hàn Quốc.
Bắt chước y hệt phong cách thần tượng, từ ăn mặc đến sở thích, lối sống.
Thậm chí có những em cuồng mộ đến mức bỏ nhà ra đi vì không được bố mẹ cho tiền mua vé xem show diễn của thần tượng.
Hay hàng nghìn bạn trẻ xếp hàng trong đêm lạnh tới sáng để hy vọng nhìn thấy ngôi sao trong thoáng chốc.
Cái vấn đề thần tượng này nó thật ra nó là cái nhập cảng của các nước vào đây.
Chứ còn Việt Nam chúng ta cũng trước đây thì không có những hiện tượng này.
Bây giờ chúng ta mới có, cho nên nếu chúng ta học theo cái cuồng thần tượng này thì chúng ta cũng có thể trở thành một cái người lai căng và kệch cỡm trước mặt mọi người.
Rõ ràng là khi mà giới trẻ say mê các thần tượng, si mê đến mức quay cuồng điên đảo mà chúng ta gọi là cuồng thần tượng đó.
Thì có thể có những người người ta thậm chí đã.
Bỏ hết cả công ăn việc làm, bỏ hết cả những sinh hoạt đời thường.
Chỉ còn với việc là quẩn quanh với những hình ảnh, với việc chiêm ngưỡng, với việc làm sao để có được nhiều nhất các thông tin về thần tượng.
Thế rồi có thể là trong đời sống hàng ngày thì có những hành vi bắt chước những cái sinh hoạt, những ứng xử của những cái thần tượng đó.
Ở trong các lĩnh vực và người ta đã trở thành một con người khác.
Trở thành một con người bị lệch lạc, bị méo mó, bị biến dạng.
Không chỉ sùng bái điên cuồng, bắt chước, hùa theo những thói hư tật xấu của thần tượng.
Nhiều người hâm mộ còn bất chấp đúng sai, ủng hộ, bảo vệ ngay cả khi thần tượng lệch chuẩn.
Mới đây, bê bối đời tư của nam ca sĩ, diễn viên Trung Quốc đã gây rúng động giới giải trí châu Á.
Khi vướng loạt cáo buộc hiếp dâm với trẻ vị thành niên, cưỡng dâm tập thể, sử dụng ma túy, môi giới mại dâm.
Lừa đảo các cô gái trẻ và có lối sống thác loạn.
Tuy nhiên, một bộ phận fan cuồng mù quáng ra sức bảo vệ thần tượng.
Họ thành lập Hội Bảo vệ Ngô Diệc Phàm, yêu cầu nhà chức trách trả tự do cho thần tượng của mình, cũng như đòi đổi quốc tịch.
Những phe cuồng này còn liên tục phỉ báng, công kích, đe dọa nạn nhân bị Ngô Diệc Phàm cưỡng dâm.
Trong khi đó, tại Việt Nam, nam ca sĩ có nghệ danh Jack vướng scandal tình ái, cùng lúc có mối quan hệ với nhiều cô gái.
Không thừa nhận những sai lầm của thần tượng, nhiều người hâm mộ vẫn tìm cách để ủng hộ đến mức mù quáng.
Họ lợi dụng sự phát triển của các nền tảng mạng xã hội để lên tiếng thay cho thần tượng của mình.
Trên TikTok xuất hiện hàng loạt những clip kèm lời bênh vực quá khích.
Các web hiện thời tuy nhiên tương tự, những thức. Nếu Jack có sai, chúng em sẽ sai cùng anh.
Điều 1, Jack luôn đúng.
Điều 2, Jack là số 1.
Điều 3, Jack đứng nhất.
Mọi thứ khác đều đứng sau.
một điều đáng lo ngại đó là cận lưỡi những người hâm mộ này mới chỉ đang học cấp một cấp hai
Mới chỉ đang học cấp 1, cấp 2. Việc hâm mộ và bảo vệ thần tượng bất chấp sai trái như vậy có thể ảnh hưởng đến nhận thức, hành vi của một bộ phận giới trẻ.
Một cái bức tranh hiện nay đang diễn ra ở Việt Nam, ở Trung Quốc đang diễn ra nhiều năm nay.
Từ cách đây 10 năm chúng tôi đã đọc những tài liệu là.
Các nghệ sĩ nổi tiếng, những người của công chúng, họ xây dựng lực lượng cái fan hâm mộ cuồng.
Và những cái lực lượng này họ bảo vệ cái thần tượng của họ một cách gọi là điên cuồng, bất luận đúng sai.
Bởi vì cuồng là cái gì? Khi đã là cuồng thì không cần lẽ phải.
Và khi đã là cuồng thì nó không còn lý trí và nó không còn gọi là lương tri nữa.
Cuồng nhiệt một cách thái quá và bất thường trước thần tượng vốn không chỉ diễn ra trong giới trẻ Việt Nam mà còn rất nhiều nước trên thế giới.
Có thể nói, điều này đã gây ra những hệ lụy khôn lường cho mỗi cá nhân nói riêng và toàn xã hội nói chung.
Một câu hỏi đặt ra là khi cảm xúc nhất thời vượt quá giới hạn, hành động không thể kiểm soát thì liệu có thể dẫn đến tình trạng mất lý trí, tạo nên một loại hiện tượng xã hội đáng lo ngại?
Từ cuồng thần tượng đến những thái độ và ứng xử thiếu lành mạnh, thiếu văn hóa, vi phạm pháp luật đều có thể gây ra những hậu quả khôn lường và lâu dài.
Cuồng thần tượng mang đến nỗi lo sợ về hiệu ứng cánh bướm.
Sẽ là tích cực khi hành động tốt của thần tượng được người hâm mộ khắp nơi hưởng ứng, lan truyền và học tập.
Nhưng nó sẽ là con dao hai lưỡi nếu những hành động tiêu cực của thần tượng tác động ngược trở lại hàng loạt người hâm mộ.
Cuồng thần tượng quá đà khiến kết quả học tập của nhiều học sinh ngày càng giảm sút.
Tệ hơn nữa, lối sống lệch chuẩn của một số thần tượng rởm ảnh hưởng trực tiếp tới suy nghĩ, lối sống và hành vi của những người trẻ.
Làn sóng tôn sùng những giang hồ mạng nổi tiếng bởi những chiêu trò lố bịch, vi phạm đạo đức, pháp luật.
Tất cả những câu chuyện đó là những cái gì đó rất là đáng buồn xảy đến khi mà một bộ phận giới trẻ.
Trong quá trình si mê thần tượng mà dẫn đến có những hành vi lệch lạc và lệch chuẩn xã hội như vậy.
Đã đến lúc ngừng cho rằng thần tượng là việc riêng của giới trẻ. Đến khi.
Việc bị đẩy lên quá đà mới quay ra trách móc, chỉ trích.
Để giảm nhiệt hội chứng cuồng thần tượng, đã đến lúc cả xã hội cần vào cuộc.
Trách nhiệm trước hết nằm ở sự nêu gương mẫu mực của những nghệ sĩ, người công chúng vì tầm ảnh hưởng của họ đến người hâm mộ là rất lớn.
Để góp phần xây dựng văn hóa thần tượng lành mạnh.
Cần đặt vấn đề quản lý về tư cách, phẩm chất đạo đức, lối sống, trách nhiệm xã hội của các nghệ sĩ.
Nghệ sĩ phải có trách nhiệm xây dựng hình ảnh của mình, phải trở thành gương mẫu nếu làm người nổi tiếng.
Làm con người gọi là người của công chúng thì trước hết họ phải là người tốt, là tấm gương tốt cho cộng đồng.
Trước khi họ kiếm được tiền, họ sống bằng hình ảnh của họ.
Khi một bộ phận của thế hệ tương lai cuồng thần tượng thì trách nhiệm trước hết thuộc về xã hội, nhà trường và sự quan tâm của bậc phụ huynh.
Việc người hâm mộ ngày càng trẻ hóa.
Ở lứa tuổi cấp 1, cấp 2 đã đặt ra yêu cầu đối với nhà trường và phụ huynh trong việc giáo dục và định hướng.
Bên cạnh đó, cũng cần quan tâm đến tâm sinh lý của trẻ, bởi đây là lứa tuổi dễ bị ảnh hưởng tâm lý nhất.
Gia đình cần phải rất khéo léo chứ không thể có những cái biện pháp hành chính hoặc là giáo dục một cách mạnh bạo thô lỗ được.
Mà chúng ta phải từ từ khuyên giải và tìm mọi cái cách, tức lúc ý là cha mẹ phải có nhiều sáng kiến.
Và nghĩ ra những cái gì để cho con mình nó vui hơn.
Thí dụ như là cho con đi du lịch, cho con đi chơi, hoặc là thậm chí có những cái đóng góp cho cộng đồng chẳng hạn, để tham gia những cái đội tình nguyện.
Và từ cái việc mà tình nguyện lao vào các cái việc giúp đỡ trẻ em, giúp đỡ các cái nơi mà đồng bào nghèo nhiều quá.
Thì từ đấy thì cái bản thân cái người cuồng thần tượng ấy, người ta cũng sẽ dần dần bớt cái bệnh.

Trong cuộc sống người ta biết rằng.
Trong cuộc sống còn nhiều điều phải đáng quan tâm lắm, còn nhiều con người đáng thương lắm, đáng yêu lắm, mà chúng ta không phải chỉ có một thần tượng là Nhất thôi.
Thưa quý vị, thần tượng là một nét văn hóa đẹp và người hâm mộ dù có ở lứa tuổi nào cũng cần sự lý trí và hiểu biết.
Chúng ta có thể thần tượng một ai đó, nhưng chúng ta không thể bao che hay mù quáng trước những sai lầm của họ.
Hãy nhớ rằng những thần tượng, nghệ sĩ chân chính luôn bán cho công chúng những sản phẩm lao động nghệ thuật hàm chứa đầy giá trị nhân văn.
Và vì thế họ sẽ sống mãi cùng những tác phẩm trong ký ức của cộng đồng.
Còn những nghệ sĩ với hành vi không chuẩn mực, buôn bán thị phi, vi phạm pháp luật thì sớm muộn cũng sẽ bị pháp luật xử lý và công chúng quay lưng.